Trước thực trạng quá tải mạng lưới giao thông tĩnh tại nhiều đô thị lớn ở nước ta hiện nay.
Thì việc tìm cho mình một chỗ đỗ xe đúng quy định luôn là thách thức đối với các lái xe ô tô.
Và chính vì lý do này mà hiện nay rất nhiều người đỗ xe ẩu, không quan tâm một chút nào đến những người xung quanh.
Nhiều khi rất bực mình khi gặp phải những trường hợp như thế này.
Tình trạng này diễn ra rất phổ biến và nhiều vụ việc cũng đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là một kiểu tai nạn điển hình.
Nguyên nhân chính là do chiếc xe tải đỗ ở ngã tư, che khuất toàn bộ tầm nhìn của người tham gia giao thông.
Đây là một hành vi vi phạm phổ biến của nhiều lái xe ô tô.
Chỉ một thiếu sót nhỏ nhưng có thể để lại những hậu quả vô cùng nghiêm trọng cho người và các phương tiện tham gia giao thông.
Với thực trạng quá tải mạng lưới giao thông tỉnh.
Tại những đô thị lớn ở nước ta hiện nay thì một vài mét vuông chỗ đỗ xe cũng trở nên vô cùng quý giá.
Và nhiều khi chỉ vì sự ích kỷ của một bộ phận nhỏ những người điều khiển xe ô tô nhưng lại ảnh hưởng rất lớn đến những người xung quanh.
Tôi nghĩ là nếu mà dừng đỗ như vậy thì sẽ là thứ nhất là làm cho đường trở nên chặt hơn, các phương tiện di chuyển khó hơn.
Dễ gây khuất tầm nhìn và.
Dễ gây tai nạn.
Nhất là những vào cái chỗ là ngã ba ngã tư mà đỗ như vậy là rất là nguy hiểm.
Nếu mà để xe mà bừa bãi, nhất là ô tô thì sẽ không có đường cho.
Thứ nhất là xe cộ lưu thông và người đi bộ nữa cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều.
Mình thấy thế rất là bất tiện.
Và mình cũng không đồng tình là mọi người cứ để xe bừa bãi như thế.
Dừng đỗ xe dưới lòng đường.
Dừng đỗ xe ở ngã.
Trên thực tế thì tình trạng này diễn ra rất phổ biến đến nỗi không thể xử lý hết.
Tuy nhiên, nếu bị xử phạt, chắc hẳn nhiều lái xe sẽ lưu tâm đối với những hành vi như thế này.
Cái hành vi đỗ xe, dừng xe trái phép ở trên đường phố, trên đường cao tốc, trên đường giao thông nói chung mà gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây hậu quả cho những người đi đường thì có thể bị phạt tiền.
Tùy theo cái mức độ vi phạm, tùy theo cái hậu quả xảy ra thì có thể bị phạt tiền từ 300.
Cho đến tối đa là 6 triệu đồng.
Thế và trong cái trường hợp hành vi đỗ xe này gây hậu quả nghiêm trọng, ví dụ như là làm chết người.
Hoặc là trong trường hợp là đỗ ở góc khuất mà để cái phương tiện khác đâm vào làm chết người.
Rồi là mở việc mở cửa xe bất ngờ để gây chết người chẳng hạn.
Thì trong trường hợp này, cái người có hành vi vi phạm có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo điều 202 Bộ luật Hình sự.
Về cái tội là vi phạm các quy định về an toàn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Với cái mức hình phạt từ 6 tháng tù cho đến tối đa là 15 năm tù.
Thậm chí cái việc dừng đỗ xe trái phép mà trong trường hợp có nguy cơ gây ra tai nạn thôi.
Cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 3 của điều 202.
Với cái mức hình phạt cao nhất là đến là 3 năm tù.
Với những chia sẻ của luật sư Phạm Thanh Bình, mong rằng các lái xe sẽ cẩn trọng hơn.
Trong việc dừng đỗ để không dẫn đến những tai nạn cho người và phương tiện tham gia giao thông xung quanh.
Giảm thiểu tình trạng lấn chiếm lòng đường gây ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là trong tình hình hiện nay.
Khi mật độ giao thông và mạng lưới giao thông tĩnh tại các thủ đô lớn luôn trong tình trạng quá tải.